Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 22 tháng 4.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Tăng canxi máu, suy thận cấp do uống quá liều vitamin D.
Bé gái 10 tuổi rụng tóc từng mảng, tưởng ung thư, hóa ra thiếu chất.
Nguy kịch do suy hô hấp, suy tim, bệnh phổi tắc nghẽn mức độ rất nặng.
Kỳ tích cứu sống thanh niên đa chấn thương do tai nạn giao thông.
Quyết thực hiện ca phẫu thuật khó giúp bệnh nhân ung thư phổi di căn thoát liệt.
Ghi nhận ca mắc sởi đầu tiên trong năm 2024 tại Hà Nội.
Kỳ lạ người đàn ông 72 tuổi mắc COVID-19 trong suốt 20 tháng.
Nơi đăng ký ban đầu là trạm y tế.
Làm gì để được hưởng bảo hiểm y tế đúng tuyến nếu khám ở bệnh viện trung ương?
Hiện nay trên thị trường xuất hiện rất nhiều sản phẩm vitamin, canxi bổ sung.
Được quảng cáo để tăng chiều cao cân nặng cho trẻ.
Nhiều ông bố bà mẹ với mong muốn phát triển toàn diện.
Nên đã mua những sản phẩm này để bổ sung cho con.
Nhưng không biết rằng việc bổ sung vitamin hay các thực phẩm chức năng.
Mà chưa qua chỉ định của bác sĩ cũng mang đến hậu quả khó lường.
Trường hợp sau đây là một ví dụ.
Lên mạng tìm hiểu, chị Lan cho rằng con mình bị thiếu vitamin.
Quyết định mua để bổ sung sớm và nhanh nhất cho con.
Chị đặt mua 4 hộp vitamin A, C, D, E để bổ sung canxi tăng chiều cao.
Sáng mắt và đẹp da.
Được quảng cáo là hàng xách tay, tổng cộng là gần 10 triệu đồng.
Nghĩ vitamin là thuốc bổ.
Chị cho con uống mỗi ngày, riêng tháng đầu uống hơn cả liều quy định để hiệu quả nhanh.
Một trường hợp khác là hai bé trai 3 tuổi và 18 tháng tuổi.
Nhập viện trong tình trạng nôn, đau bụng do ngộ độc vitamin D.
Suy thận cấp do uống quá liều trong thời gian dài.
Trước đó gia đình muốn con phát triển khỏe mạnh, không bị còi xương.
Nên đều đặn cho con uống vitamin D mỗi ngày từ sau khi sinh.
Bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Trung ương xác định.
Hai anh em đều bị tăng canxi máu, tăng canxi niệu.
Nồng độ vitamin rất cao so với giới hạn bình thường.
Chẩn đoán bị ngộ độc vitamin D, suy thận cấp.
Chia sẻ về vitamin D và những hậu quả khi lạm dụng quá nhiều vitamin D.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh, Phó Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam cho biết. Ta đi tiểu thấy mùi vitamin nồng nặc đấy, nhưng mà cái A, cái D, cái K, cái thứ là thừa là nó không thải ra, nó sẽ tích lũy lại trong cơ thể. Nó nằm ở gan, ở mỡ rồi tất cả các thứ ở đâu đấy. Thế là nó mới gây ngộ độc. Dạ. Ngộ độc cũng gây ra rất nhiều tác hại mà thừa.
Cái đầu tiên, ngộ độc của những loại này nó ảnh hưởng đến hệ thần kinh.
Căng thẳng, lo lắng rồi thì rất nhiều các vấn đề.
Sau đó gây rối loạn chuyển hóa của các cơ quan đều là không tốt cả.
Và cái này là y văn thế giới người ta đã báo cáo rồi nhá.
Rất nhiều cháu bị ngộ độc vitamin D, trên thị trường có những chế phẩm liều cao.
Liều cao là người ta sẽ cho uống 6 tháng hoặc 4 tháng mới uống một lần.
Nhưng mẹ lại không biết hoặc là vô tình lại mua cái sản phẩm đó.
Cứ mỗi ngày cho con diệt một viên.
Tôi khuyên các bà mẹ là phải tư vấn đúng về bác sĩ nhi hoặc là dinh dưỡng người ta tư vấn.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến thói quen lạm dụng vitamin của nhiều phụ huynh.
Chính là do người bán hàng chạy theo lợi nhuận, thổi phồng những công dụng của sản phẩm để lôi kéo người tiêu dùng.
Tất cả viên uống vitamin trên thị trường chỉ có tác dụng hỗ trợ về một mặt nào đó.
Dựa theo thành phần dinh dưỡng có trong sản phẩm.
Không thể thay thế thuốc chữa bệnh và dùng quá liều sẽ gây ngộ độc.
Khi dùng cần tham khảo ý kiến của bác sĩ.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh vừa tiếp nhận và điều trị cho một bệnh nhi 10 tuổi có triệu chứng rụng tóc.
Nguyên nhân được xác định do bé biếng ăn từ nhỏ và thiếu hụt dinh dưỡng nặng.
Sau điều trị, trẻ đã mọc tóc trở lại.
Bệnh nhi là em L, 10 tuổi.
Sau khi gặp phải các triệu chứng như rụng tóc từng mảng cỡ bằng bàn tay phía hai bên tai suốt 3 tháng.
Gia đình đã đưa em đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh do lo lắng con mắc ung thư.
Tuy nhiên, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thanh, trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết.
Bé L thiếu vitamin D và chất đạm protein nặng, gây rụng tóc.
Sau 3 tuần tuân thủ đơn thuốc và thực đơn, tóc bé đã mọc trở lại.
Mẹ bé cho biết con biếng ăn từ nhỏ, chỉ ăn khoảng 1/4 bát cơm.
Bé không ăn cá, trái cây và thịt có mỡ, ít ăn trứng.
Bác sĩ Thanh cho biết thực đơn mất cân đối, thiếu năng lượng, chất đạm và béo, bột đường khiến cho bé bị thiếu chất.
Chỉ số BMI 16,5, chỉ số bình thường là từ 18,5 đến 24,9, cho thấy bé bị suy dinh dưỡng, thiếu cơ, thiếu mỡ từ 60 đến 70%.
Chia sẻ về thiếu dinh dưỡng ở trẻ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà, trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Các ông bố bà mẹ cũng có thể gợi ý được cho mình là con mình có thiếu vi chất hay không.
Nếu như mà một bạn mà chế độ ăn quá là chọn lọc hoặc là quá là không đa dạng trong thực phẩm.
Ví dụ như là chỉ có sữa thôi, có những cha mẹ chỉ cho con uống sữa thôi. Mặc dù quan niệm rằng một ngày con tôi có thể uống tới 1 lít sữa.
Nhưng mà ở cái giai đoạn đấy bé cần phải ăn bổ sung thêm rồi thì mặc dù năng lượng trong sữa rất là nhiều.
Nhưng mà lại có những cái năng lượng trong thức ăn bổ sung lại không có.
Hoặc là có những em bé chỉ ăn đồ ăn rán thôi, chỉ ăn thịt thôi, không ăn rau.
Thì những cái thiếu yếu tố vi lượng đấy cha mẹ cũng có thể nhận định được khi mà cái chế độ ăn của con mình không đa dạng.
Trẻ biếng ăn, cân nặng, chiều cao không đạt chuẩn, cần đi khám để điều trị phù hợp.
Cha mẹ cần xem xét đánh giá số lượng và chất lượng thực phẩm của con.
Bé không ăn được món này, phụ huynh thay thế bằng các cách chế biến thực phẩm khác có giá trị năng lượng tương đương.
Khoa cấp cứu và hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Phổi tỉnh Phú Thọ vừa cấp cứu kịp thời trường hợp suy hô hấp, suy tim, bệnh phổi tắc nghẽn mức độ rất nặng.
Người bệnh là NMC, 68 tuổi, trú tại xã Hợp Nhất, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, có tiền sử mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, suy tim.
Người bệnh đã được đặt nội khí quản tại tuyến huyện và chuyển tới Bệnh viện Phổi tỉnh Phú Thọ trong tình trạng suy hô hấp nặng, tím tái, tím đầu chi, sốt nóng, khó thở liên tục, nói ngắt quãng.
Qua thăm khám, bác sĩ chẩn đoán người bệnh bị suy hô hấp, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính mức độ rất nặng, suy kiệt, đánh giá người bệnh trong tình trạng nguy kịch.
Ngay lập tức, người bệnh được các bác sĩ cho thở máy, đặt đường truyền tĩnh mạch trung tâm, thiết lập đường truyền.
Sau một tuần điều trị, tình trạng người bệnh đã ổn định, không khó thở, dự kiến được các bác sĩ chỉ định xuất viện trong vài ngày tới.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Phương, khoa cấp cứu và hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Phổi tỉnh Phú Thọ cho biết.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một bệnh mãn tính, bệnh trở nên nặng hơn vào các cấp độ và các biểu hiện như khó thở tăng, ho, khạc đờm tăng, sốt và trong nhiều trường hợp nặng, người bệnh có thể tử vong.
Đối với những người bệnh mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, để phòng tránh các đợt suy hô hấp cấp, người bệnh cần phải tuân thủ nghiêm túc các chỉ dẫn của bác sĩ.
Song song với tái khám định kỳ như bỏ hút thuốc lá, thuốc lào, tránh tiếp xúc với khói bụi, dùng thuốc theo đúng hướng dẫn, tiêm phòng vaccine cúm và phế cầu, điều trị và kiểm soát tốt các bệnh đồng mắc.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh vừa lập kỳ tích khi phẫu thuật cấp cứu cứu sống thanh niên 16 tuổi bị đa chấn thương vỡ tạng rỗng, chấn thương gan độ 3, chấn thương ngực kín, đụng dập nhu mô phổi, tràn khí trung thất do tai nạn giao thông.
Trước đó, bệnh nhân LKK, nam 16 tuổi, nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội, nôn, khó thở. Cách vào viện 3 giờ, K đi xe đạp điện bị tai nạn giao thông.
Sau khi được các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh thăm khám, thực hiện các cận lâm sàng, bệnh nhân được chẩn đoán viêm phúc mạc vỡ tạng rỗng, chấn thương gan độ 3, chấn thương ngực kín đụng dập nhu mô phổi, tràn khí trung thất, đa chấn thương do tai nạn giao thông.
Sau một tháng, tình trạng khối u phổi được kiểm soát tốt, khối u cột sống cổ cao đã co nhỏ. Lúc này bệnh nhân được tiến hành cố định cột sống cổ nhằm giải quyết tình trạng mất vững của người bệnh, phòng ngừa nguy cơ liệt tứ chi.
Ngày 12 tháng 4, các bác sĩ khoa ngoại thần kinh đã tiến hành ca phẫu thuật. Ca mổ được chuẩn bị chu đáo từ việc kê tư thế, bởi chỉ cần cúi cổ hoặc ưỡn cổ quá mức cũng có thể làm tổn thương tủy.
Các bác sĩ đã thực hiện các thao tác rất cẩn thận, can thiệp giải ép tủy sống khỏi chèn ép trước, sau đó nắn chỉnh và cố định cột sống cổ và xương sọ. Sau 4 ngày, người bệnh bắt đầu tập ngồi dậy và tập đi lại, có thể chỉ định dùng hóa chất duy trì sau 2.
Đến 3 tuần. Khi người bệnh đau cột sống dùng thuốc giảm đau không đỡ hoặc kèm theo tê bì, yếu chi thì nên cảnh giác hơn về những vấn đề không đơn thuần chỉ là thoái hóa, không nên chủ quan và cần đến cơ sở y tế để được thăm khám, chẩn đoán bệnh sớm nhất.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thành phố vừa ghi nhận một ca bệnh nhi mắc sởi, đây cũng là ca mắc sởi đầu tiên trên địa bàn trong năm 2024. Năm nay Hà Nội ghi nhận ca mắc sởi sớm hơn cùng kỳ năm trước.
Theo đó, trường hợp này là một bé gái 10 tuổi ở xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, đã được tiêm 3 mũi vaccine phòng sởi.
Bệnh nhân khởi phát bệnh vào ngày 27 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4, xét nghiệm sởi và rubella cho kết quả dương tính.
Các chuyên gia cảnh báo, năm 2024, dịch sởi có nguy cơ bùng phát theo chu kỳ 4 đến 5 năm một lần. Hai chu kỳ gần nhất là năm 2019 và năm 2014, cả nước đều ghi nhận số ca mắc sởi tăng cao.
Chỉ tính riêng năm 2014, có hơn 110 trẻ tử vong do bệnh sởi. Chia sẻ về dấu hiệu và triệu chứng của bệnh sởi.
Tiến sĩ bác sĩ Đặng Thị Thúy, khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Sởi là một bệnh truyền nhiễm lây qua đường hô hấp do virus sởi gây ra, biểu hiện là trẻ sốt.
Viêm long đường hô hấp như là ho, sổ mũi, hắt hơi.
Và sau khoảng 2 ngày trẻ sẽ bắt đầu có những biểu hiện như phát ban.
Đặc điểm phát ban của bệnh sởi rất là đặc trưng.
Ban của bệnh sởi là những ban mà nổi mềm như nhung và nổi gồ trên bề mặt da.
Ban của bệnh sởi thì có một cái thứ tự mọc rất là đặc trưng.
Đấy là từ đằng sau gáy này, sau đầu, mặt, cổ, sau đó lan xuống thân mình và tứ chi, thậm chí có cả lòng bàn tay, bàn chân.
Và khi mà cái ban mất đi, ban sẽ chuyển sang cái màu xám nhạt.
Giống như là vết làn da hổ.
Và khi mà mất đi thì cũng sẽ mất theo cái thứ tự như là khi mà ban mọc. Đấy.
Ngoài ra thì trong bệnh sởi thì còn có một cái dấu hiệu khác cũng rất là đặc trưng.
Đấy là cái mắt bệnh nhân thì thường có viêm kết mạc hay các cụ còn gọi đấy là tèm nhèm.
Đấy là trong cái bệnh sởi thì ban sẽ mọc kể cả khi mà sốt còn đang rất là cao.
Và có một cái thứ tự mọc rất là đặc trưng như em vừa chia sẻ.
Mọc có thứ tự và mất đi cũng có thứ tự.
Bệnh sởi là một bệnh do virus gây ra, chính vì vậy mà không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Trước tình hình tiếp tục ghi nhận các ca bệnh, Hà Nội tiếp tục tăng cường giám sát phát hiện sớm các ổ dịch.
Chùm ca bệnh, đặc biệt tại trường mầm non, trường tiểu học.
Thực hiện vệ sinh môi trường, khử khuẩn phòng tại trường mầm non, mẫu giáo khi có ca bệnh, ổ dịch.
Bên cạnh đó, ngành y tế cũng tăng cường công tác kiểm dịch y tế nhằm phát hiện sớm ca mắc.
Nghi mắc bệnh truyền nhiễm để có biện pháp xử trí kịp thời.
Mới đây, một sự việc hy hữu đã xảy ra khi các nhà khoa học ghi nhận một người đàn ông tại Mỹ 72 tuổi.
Mắc COVID-19 trong 613 ngày, có 50 loại đột biến trong cơ thể và cuối cùng đã qua đời.
Trước khi mắc COVID-19, ông đã được ghép tế bào gốc để điều trị một dạng ung thư máu.
Nhưng sau đó được chẩn đoán mắc một loại ung thư khác, ung thư lympho dòng tế bào B lớn lan tỏa.
Loại thuốc người này dùng gây suy giảm miễn dịch nặng, dẫn đến việc ông.
Luôn có nguy cơ mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Cụ thể, bệnh nhân đã có tiền sử bị rối loạn máu, khiến hệ thống miễn dịch không thể sản xuất đủ tế bào bạch cầu.
Hoặc kháng thể để chống lại virus mặc dù đã được tiêm vaccine nhiều lần.
Thông thường, hầu hết những bệnh nhân mắc COVID-19 sẽ khỏi bệnh sau vài tuần.
Nhưng ở trường hợp của bệnh nhân này, các chuyên gia y tế đã cố gắng chữa trị bằng mọi cách nhưng không hiệu quả.
Trong quá trình điều trị, các bác sĩ nhanh chóng phát hiện ra rằng cơ thể của ông đã trở nên kháng Sotrovimab.
Một loại kháng thể đơn dòng để điều trị sớm COVID-19.
Họ cũng nhận ra sự phát triển của kháng thể chống đột biến là rất ít và hệ thống miễn dịch của bệnh nhân không có khả năng loại bỏ virus.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu lại phát hiện loại virus này đã biến đổi gần 50 lần trong cơ thể của bệnh nhân.
Và cuối cùng tạo ra một biến thể cực kỳ đột biến.
Mặc dù virus đột biến của người đàn ông chưa lây nhiễm cho người khác.
Nhưng việc nhiễm bệnh kéo dài có thể khiến virus tích lũy những thay đổi di truyền.
Có khả năng sinh ra các biến thể mới đáng lo ngại và cần ngăn chặn chúng lan truyền vào cộng đồng.
Thông tin cuối cùng trong bản tin hôm nay sẽ giải đáp thắc mắc của nhiều quý vị khán giả.
Về việc đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại cơ sở y tế tuyến dưới.
Nhưng lại đến khám tại cơ sở y tế tuyến trên, hoặc đăng ký một nơi nhưng lại đến khám nơi khác cùng tuyến.
Thì người dân sẽ được bảo hiểm y tế thanh toán ra sao?
Nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại trạm y tế, làm gì để được hưởng bảo hiểm y tế đúng tuyến.
Khi đi khám tại bệnh viện tuyến trung ương.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết về chuyển tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo quy định tại điểm A khoản 1 điều 4 thông tư số 14/2024 ngày 14 tháng 4 2014 của Bộ Y tế.
Quy định chuyển tuyến giữa các cơ sở khám chữa bệnh.
Thì việc chuyển người bệnh từ tuyến dưới lên tuyến trên liền kề theo trình tự như sau.
Tuyến 4 chuyển lên tuyến 3, tuyến 3 chuyển lên tuyến 2, tuyến 2 chuyển lên tuyến 1.
Như vậy, trường hợp đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại trạm y tế phường.
Tuyến 4 để được hưởng đầy đủ quyền lợi bảo hiểm y tế.
Tại bệnh viện tuyến trung ương, tuyến 1 thì cần phải có giấy chuyển tuyến theo thứ tự nêu trên.
Về mức hưởng bảo hiểm y tế khi tự đi khám chữa bệnh.
Theo quy định tại khoản 3 điều 22 Luật Bảo hiểm y tế.
Trường hợp tự đi khám chữa bệnh không đúng tuyến tại bệnh viện tuyến trung ương.
Và có thực hiện đầy đủ thủ tục khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đúng quy định.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ chứng minh nhân dân có ảnh.
Sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 40% chi phí điều trị nội trú.
Trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế và mức hưởng ghi trên thẻ của bạn.
Không được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán trong trường hợp khám chữa bệnh ngoại trú.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.